Trong báo cáo tình hình quản lý vận hành sử dụng nhà chung cư trên địa bàn mà Sở Xây dựng Tp Hcm.
Vừa gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Xây dựng. Sở này cho rằng việc quản lý vận hành chung cư hiện nay.
Vẫn còn nhiều bất cập, kiến nghị cần có biện pháp xử lý rứt điểm.
Nguyên nhân là chủ đầu tư muốn quản lý vận hành nhà trung cư, qua đó quản lý luôn phần kinh phí bảo trì.
Và sử dụng phần diện tích thuộc sở hữu chung của cư dân. Một số chung cư đã được thành lập ban quản trị.
Chủ đầu tư vẫn chưa hoàn thành bản giao kinh phí bảo trì cho ban quản trị, từ đó dẫn đến tranh chấp gay gắt.
Giữa cư dân với chủ đầu tư do chung cư xuống cấp nhưng không có tiền bảo trì. Do đó, Sở Xây dựng Tp Hcm.
Kiến nghị bỏ cơ chế giao chủ đầu tư thu kinh phí bảo trì là 2% phần sở hữu chung nhà chung cư như hiện nay.